Chú trọng thực hiện tốt là tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về hạ tầng, trong đó trọng tâm là hạ tầng giao thông, giải quyết điểm nghẽn về khoảng cách địa lý, hạ tầng kém, chưa đồng bộ, vốn là những cản trở ảnh hưởng trực tiếp đến các kế hoạch phát triển, đặc biệt là kêu gọi đầu tư nước ngoài.

Cùng với những con đường bộ đang được triển khai xây dựng.
Tạo sự kết nối đồng bộ.
Thì trong năm 2017 này.
Sân bay Vân Đồn dự kiến cũng sẽ đón chuyến bay đầu tiên.
Trong năm nay, chủ đầu tư sẽ hoàn thành được hệ thống đường băng.
Và đường lăn của sân bay.
Sân bay Vân Đồn có thể đón chuyến bay đầu tiên.
Khi đã hoàn thành hạng mục đường băng và đường lăn sân đỗ.
Dự án có tổng mức đầu tư là gần 7.500 tỷ đồng.
Quy mô là 284 hectare.
Cảng hàng không nội địa này.
Sẽ đón được các chuyến bay quốc tế.
Với công suất tiếp nhận là 2 triệu hành khách.
Và 10.000 tấn hàng hóa một năm.
Khởi công từ đầu năm hai nghìn mười.
Đến thời điểm hiện tại.
Các hạng mục thi công của dự án cảng hàng không Quảng Ninh.
Đều bảo đảm hoàn thành.
Và vượt tiến độ đặt ra.
Vấn đề điều chỉnh, quy hoạch cung cấp vốn cho xây dựng sân bay.
Cũng được lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh phù hợp.
Trong cái giai đoạn từ nay đến.
Đến cuối năm ta hoàn thiện mọi thứ đi.
Và song song với việc làm đề xuất tất cả các thứ.
Thì chúng ta cũng kịp thôi, không vấn đề gì.
Làm luôn, làm riêng cho sân bay Vân Đồn.
Và tôi nghĩ đây là một cái sân bay với một cái mô hình.
Rất mới như thế này.
Thì cũng rất cần ưu tiên trong các cái chính sách.
Cũng như điều chỉnh quy hoạch.
Cùng với hệ thống đường bộ và đường hàng không.
Thì vận tải biển cũng là một thế mạnh của Quảng Ninh.
Có thể nhận thấy.
Ngành vận tải biển quốc tế.
Đang phát triển rất nhanh.
Trong đó xu hướng chung là doanh nghiệp vận tải.
Vận chuyển hàng hóa bằng các tàu trọng tải lớn.
Để tiết kiệm chi phí.
Cùng với việc không ngừng đầu tư phát triển hạ tầng.
Cảng biển phục vụ nhu cầu đó.
Trong tháng 6 vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Cảng container quốc tế Cái Lân, Quảng Ninh.
Đã tổ chức khai trương tuyến vận tải.
ACS Cái Lân và đón chuyến tàu.
Có trọng tải lớn nhất miền Bắc.
Tính đến thời điểm này.
Điều này đã mở ra một nấc thang mới cho cảng Quảng Ninh.
Và với việc thực hiện chiến lược kinh doanh.
Là nâng cao năng lực xếp dỡ.
Chất lượng dịch vụ để làm tiêu chí cạnh tranh.
Cảng Cái Lân đã khẳng định được sức hút của mình.
Cái Lân và Hải Phòng cạnh nhau.
Tuy nhiên, để có thể đón được tàu container.
Trên 50 tiêu thì chỉ có cảng Cái Lân.
Mới tiếp nhận được.
Đây mới là chuyến tàu thứ hai.
Nhưng chúng tôi tin tưởng với sự giúp đỡ tích cực.
Từ chính quyền địa phương.
Các cơ quan chức năng cùng đội ngũ cán bộ của cảng.
Thì việc hợp tác giữa hai bên sẽ ngày càng phát triển.
Con tàu container cỡ lớn Hyundai Premium.
Với sức chứa là 5.023 tiêu.
Đã cập cảng Cái Lân.
Đúng dịp cảng khai trương tuyến vận tải ACS.
Tuyến ACS hình thành.
Từ liên minh giữa hai hãng tàu lớn trên thế giới.
Đây là hai hãng có các tuyến dịch vụ.
Bao phủ hầu hết những khu vực giao thương.
của cảng cái lân
Của thế giới.
Hiện tại ở khu vực miền Bắc.
Cảng container quốc tế Cái Lân.
Là cảng duy nhất.
Có bến nước sâu là 13 mét.
Và hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Đủ khả năng tiếp nhận tàu container sức chứa.
Trên 5 tiêu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng cam kết.
Sẽ không thu các loại phí.
Thuộc thẩm quyền của tỉnh.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa.
Cho doanh nghiệp tham gia hoạt động xuất nhập khẩu.
Qua cảng Cái Lân.
Với cái địa bàn tỉnh Quảng Ninh của chúng tôi.
Trên tinh thần quán triệt.
Nghị quyết 3 năm của Chính phủ.
cũng như là nghị quyết mười chín của chính phủ
Và đặc biệt là những cái phí.
Thuộc thẩm quyền ban hành của Hội đồng.
Như tỉnh Quảng Ninh thì chúng tôi hết sức cân nhắc.
Trong thời điểm hiện nay là chúng tôi không ban hành.
Các cái phí mới mà cũng không tăng phí.
Để đảm bảo làm sao.
Coi là các doanh nghiệp mà.
Giảm được cái chi phí này để mà có thể.
Có cái cạnh tranh đối với các doanh nghiệp khác.
Cũng như là phục vụ cho.
Phát triển kinh tế của tỉnh Quảng Ninh.
Xuất nhập khẩu của mình.
Trong thời gian tới.
CICT sẽ cùng với các đơn vị.
Logistics để cung cấp những dịch vụ trọn gói.
Để cung cấp cái dịch vụ.
Sau khi nhập từ tàu thông qua cổng cảng.
Đến tất cả các nhà máy trong khu vực phía Bắc.
Để làm sao đó.
Khách hàng có thể.
Đưa hàng hóa.
Thông qua cảng.
Và chính CICT sẽ là người.
Làm việc cùng với các cơ quan.
Của các cơ quan ban ngành.
Tại địa phương để hỗ trợ.
Cho cái việc.
Nhập xuất hàng hóa thông qua cảng được thuận lợi.
Hai tàu container với sức chứa.
Trên 5 tiêu.
Đã chính thức mở ra tuyến hàng hải mới.
ACS Cái Lân.
Cùng những cam kết này.
Không chỉ giúp hành khách và hãng tàu.
Tiết kiệm phần lớn chi phí vận tải.
Và thời gian vận chuyển thông qua các tàu cỡ lớn.
Mà còn tạo cầu nối giữa cảng Cái Lân.
Với tuyến hàng hải ACS.
Mở ra hướng phát triển mới.
Phát huy tiềm năng.
Thế mạnh hàng hải.
Không chỉ riêng của tỉnh Quảng Ninh.
Mà cả của các tỉnh phía Bắc.
Chúng tôi cùng với tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ tiếp tục là đầu tư.
Các cái tuyến đường.
Mà hiện nay chúng tôi đang đầu tư.
Ví dụ như là cao tốc Hải Phòng Hạ Long.
Hạ Long Vân Đồn, Vân Đồn Móng Cái.
Rồi quốc lộ cải tạo.
Nâng cấp quốc lộ.
Theo hình thức BOT.
Ngoài ra thì tôi tiếp tục là quan tâm cải tạo.
Nâng cấp các cái tuyến luồng hàng hải.
Đặc biệt là tuyến đường thủy nội địa.
Để tạo cái giao thông kết nối.
Làm sao mà chúng ta có thể tận dụng vận tải đa phương thức.
Để đưa hàng hóa đến.
Hoặc là rời cảng Quảng Ninh.
Khu vực Cái Lân một cách là thuận tiện, nhanh chóng.
Và tiết kiệm thời gian, tiết kiệm chi phí.
Có thể nói với sự phát triển không ngừng.
Về hệ thống hạ tầng giao thông.
Quảng Ninh đã và đang khẳng định vị trí quan trọng.
Trong vai trò là cửa ngõ kết nối giao thương của khu vực.
Đồng thời rút ngắn thời gian lưu thông.
Tạo thuận lợi trong vận chuyển hàng hóa.
Giữa Quảng Ninh với các tỉnh thành phố lân cận.
Những dự án này sẽ mang lại hiệu quả lớn.
Cho sự phát triển không chỉ của Quảng Ninh.
Mà cho cả vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Đưa Quảng Ninh trở thành cánh tay nối dài.
Trong giao thương quốc tế.
Chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về.
Chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Và địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.